Còn tại Quảng Ngãi, Công an huyện Bình Sơn vừa tạm giữ hình sự đối tượng Tô Xuân Ba, trú tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi về hành vi cố ý gây thương tích.
Do nghi ngờ vợ mình có quan hệ bất chính với anh Võ Tấn Toàn, trú tại xã Bình Hiệp, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, sáng ngày 28 tháng 12, Tô Xuân Ba hẹn gặp Toàn để nói chuyện.
Trong lúc cãi vã, lợi dụng sơ hở của anh Toàn, Ba đã dùng dao cắt đứt tay nạn nhân rồi bỏ đi. Người dân địa phương đã đưa anh Toàn đi cấp cứu tại bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.